Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã bắt 5 đối tượng trong vụ án giết người xảy ra vào đêm ngày 15 tháng 6 tại số 68 phố Trần Đại Nghĩa. Các đối tượng này là Hà Văn Bun và em ruột là Hà Văn Tiệp, đều thường trú tại tỉnh Hải Dương, Nguyễn Thành Đạt, trú tại Ba Vì, Hà Nội, Nguyễn Hoàng Hải, trú tại thành phố Hải Phòng và Thành, sinh năm 1990.
Là bạn của Hà Văn Bun. Theo tài liệu của cơ quan công an, vào khoảng 0 giờ 45 phút ngày 15 tháng 6, chị Nguyễn Thị Lệ, nhân viên quán bia E1 Bách Khoa Hà Nội, gọi điện thoại cho anh ruột là Nguyễn Văn Đôn đến quán vịt Liên Béo để ăn uống.
Sau đó, Lệ cùng Đỗ Văn Oanh, Đỗ Văn Đông, Nguyễn Kim Khánh và Hán Văn Dũng cùng một số bạn khác đến uống rượu tại tầng 2 của quán Liên Béo.
Khoảng 3 giờ cùng ngày, nhóm nhân viên quán vịt mời bia nên Khánh và Oanh ngồi lại uống bia cùng.
Sau đó Khánh không uống bia mời nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Bun đã cầm xiên đâm Đỗ Văn Oanh, còn Tiệp dùng xiên vụt Khánh. Hậu quả anh bị thương nặng, chết trên đường đi được cấp cứu.
Còn Khánh, Dũng và Đông bị thương. Lực lượng chức năng đã bắt giữ 5 đối tượng Bun, Tiệp, Đạt, Hải và Thành khi nhóm này đang lẩn trốn ở một số tỉnh thành phía Bắc.